Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt cáo trạng số 89, truy tố 14 bị can trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Trong đó có 13 bị can bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó 13 bị can bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 220 khoản 3 Bộ Luật Hình sự năm 2015, bao gồm Nguyễn Bắc Son, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trương Minh Tuấn, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Phạm Đình Trọng, nguyên Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Võ Văn Mạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hiểu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax.
Hoàng Duy Quang, thẩm định viên công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax. Lê Nam Trà, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone.
Cao Duy Hải, nguyên Tổng Giám đốc Mobifone, Phan Thị Hoa Mai, thành viên Hội đồng thành viên Mobifone.
Và năm phó tổng giám đốc Mobifone Phạm Thị Phương Anh, Hồ Tuấn, Nguyễn Đăng Nguyên, Nguyễn Bảo Long, Nguyễn Mạnh Hùng.
Ngoài ra, 4 bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà bị truy tố thêm tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Riêng bị can Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, bị truy tố về tội đưa hối lộ theo quy định tại Điều 364 khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trong số 14 bị can, có 8 bị can bị tạm giam, 6 bị can được tại ngoại, trong đó có 1 bị can được bảo lãnh, 5 bị can áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.